Tại Trường Đại học Bách khoa Hà Nội, Báo Tuổi Trẻ, Vụ Giáo dục Đại học Bộ Giáo dục và Đào tạo, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì.
Phối hợp cùng với Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội tổ chức Ngày hội tư vấn hướng nghiệp hai nghìn.
Đây là sự kiện hết sức bổ ích, thu hút được rất nhiều sự quan tâm của các bạn học sinh và các bậc phụ huynh.
Hoạt động này nhằm giúp học sinh tiếp cận thông tin, hiểu rõ các quy định về kỳ thi trung học phổ thông.
Các kiến thức chọn ngành nghề phù hợp với năng lực, điều kiện gia đình và xu hướng lao động trong tương lai.
Ngày hội có sự tham gia của 100 trường đại học cao đẳng, các cơ sở giáo dục của Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành.
Với hơn 150 gian hàng tư vấn và hàng nghìn các em học sinh trung học phổ thông trên địa bàn Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Khi các em đến tư vấn.
Thì nhà trường giới thiệu quảng bá nhà trường là các em được thực tập tại Bệnh viện Bạch Mai.
Và khi ra trường các em có cơ hội việc làm rất là nhiều.
Đây là năm thứ hai mà Trung tâm Đào tạo VinFast tham gia Ngày hội tư vấn tuyển sinh.
Mục đích mong muốn của trung tâm đó là tuyển dụng các bạn mà tốt nghiệp phổ thông trung học tại thời điểm năm.
Cái mong muốn đấy một là định hướng lại các bạn về công tác đào tạo nghề.
Chúng tôi mong muốn các bạn đào tạo thành kỹ thuật viên.
Và từ kỹ thuật viên đấy, các bạn có thể lộ trình đi lên các vị trí khác và đảm nhận các vị trí khác nhau ở trong công ty sản xuất.
Ngày hội tư vấn hướng nghiệp tại Hà Nội năm nay ghi nhận sự tham gia mạnh mẽ của các trường trong khối giáo dục nghề nghiệp.
Cũng như sự quan tâm của các em học sinh đến tham gia.
Đặc biệt, công tác tuyển sinh của hệ thống các trường giáo dục nghề nghiệp năm nay sẽ có những cải tiến đáng kể để tạo điều kiện cho các em có nguyện vọng.
Sau khi đi một vòng đây em đã tìm hiểu được trường Đại học Công nghiệp.
Và cũng đã có ngành định hướng được ngành để mình học.
Em cũng khá quan tâm đến cao đẳng Bách Khoa.
Em cũng biết nhiều anh chị cũng học ở đấy và cơ hội việc làm cũng khá cao.
Tôi đang bàn ấy thì có ba cái điểm lớn mà chúng ta sẽ sửa.
Thứ nhất là về quy trình thủ tục hồ sơ.
Chúng ta sẽ đơn giản tối thiểu hóa.
Cái mẫu về đăng ký tuyển sinh nó sẽ rất là đơn giản và có mẫu cụ thể.
Cái thứ hai nữa là cái sự tham gia của các cấp chính quyền vào cái việc mà xét tuyển năm nay sẽ có sự đổi mới.
Cái thứ ba nữa là hình thức xét tuyển năm nay.
Bên cạnh cái cách mà xét tuyển truyền thống thì chúng ta đã tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Các em có thể đăng ký online.
Một là qua cái ứng dụng chọn trường chọn nghề hiện nay.
Cái thứ hai nữa là qua cái trang xét tuyển nghề.
Đây cũng là năm thứ 17 liên tiếp.
Báo Tuổi Trẻ đồng hành với các đơn vị liên quan tổ chức chương trình tư vấn hướng nghiệp.
Một chương trình phi lợi nhuận vì trách nhiệm với thế hệ trẻ.
Chương trình được tổ chức theo hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 là tư vấn tuyển sinh từ tháng 1 đến tháng 3 hàng năm.
Giai đoạn 2 là tư vấn xét tuyển đại học cao đẳng vào tháng 7 hàng năm.